Ngày Quốc tế Yoga lần thứ 6 tại Việt Nam sẽ được tổ chức với nhiều hoạt động từ ngày 21 đến ngày 28 tháng 6.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước như Quảng Ninh, Thanh Hóa, Ninh Thuận, Phú Yên.
Thông tin được đưa ra trong buổi họp báo vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Khác với các năm trước, nhằm phù hợp với các biện pháp và quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Chương trình Ngày Quốc tế Yoga lần thứ 6 năm nay sẽ có nhiều hoạt động được tổ chức dưới hình thức trực tuyến.
Với chủ đề là Yoga from Home, yoga tại nhà, các sự kiện như đồng diễn, hội thảo trực tuyến.
Cuộc thi làm video My Life, My Yoga, cuộc đời tôi, hành trình yoga của tôi sẽ được tổ chức từ ngày 21 đến ngày 28 tháng 6.
Từ năm 2015, ngày 21 tháng 6 hàng năm được coi là ngày quốc tế yoga.
Đây là sự kiện được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc lựa chọn nhằm tôn vinh lợi ích của yoga đối với sức khỏe của con người.
Khuyến khích tập luyện yoga trên toàn thế giới nhằm phòng ngừa bệnh tật và giúp gắn kết cộng đồng.
Sự kiện năm nay tại Việt Nam dự.
Kiến thu hút khoảng 6.000 người tham dự và sẽ diễn ra tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.